Ngày 5 tháng 4, Sở Y tế Quảng Bình cho biết, đơn vị đã phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh và các đơn vị liên quan tổ chức trao quyết định hết thời hạn cách ly tập trung cho gần 1.200 công dân trở về từ các nước trong khu vực.
Đây là những công dân Việt Nam trở về từ Lào, Thái Lan qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo, đưa về cách ly tập trung tại nhiều điểm tại Quảng Bình. Hiện nay tỉnh Quảng Bình chưa ghi nhận trường hợp nào nhiễm COVID-19.
Từ vùng dịch trở về địa phương, trong đó có 1.430 người đã hoàn thành thời hạn cách ly. Từ ngày 22 tháng 3 đến ngày 5 tháng 4, tỉnh Vĩnh Phúc tiếp nhận hơn 700 công dân Việt Nam trở về từ các vùng dịch trên thế giới, thực hiện cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung của tỉnh.
Trong đó, trường quân sự tỉnh là 297 công dân. Qua sàng lọc lần cuối đến ngày 5 tháng 4 đã có 433 công dân đảm bảo các yêu cầu về điều kiện sức khỏe và được cấp giấy chứng nhận hoàn thành 14 ngày cách ly y tế.
Ngày 5 tháng 4, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Nam đã tổ chức bàn giao 85 công dân hoàn thành thời gian cách ly tập trung.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19, đại diện Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Nam đã trao quyết định của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hà Nam kết thúc thời gian cách ly tập trung tại Trung đoàn 151 cho 85 công dân đã hoàn thành thời gian cách ly 14 ngày, giám sát dịch bệnh COVID-19 theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Các công dân được khuyến cáo khi trở về nơi cư trú tiếp tục tự cách ly, theo dõi thêm trong vòng 7 ngày tại gia đình.